60, 70, có mấy chiếc bữa nay vô 70 lần. 70 thì nó khoảng tương đương khoảng bao nhiêu tấn? 70 là phải cỡ 2 tấn rưỡi. 2 tấn rưỡi. Giá cá bây giờ nhiêu? Giá cá hiện giờ là 115. Thì giờ nếu mà tính ra mà cỡ mấy chiếc mà gặp cỡ 3 tấn rồi là bạn thấy cỡ 20 triệu, chục rưỡi triệu, 20 triệu. Sau Tết Nguyên đán, thông thường trong khoảng thời gian từ ngày 16 đến ngày 20 tháng Giêng.
Ngư dân Phú Yên đồng loạt mở biển ra khơi đánh bắt thủy sản theo tổ, đội tàu thuyền để hỗ trợ nhau.
Chủ yếu là câu cá ngừ đại dương ở vùng biển quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa của Tổ quốc.
Mỗi chuyến đánh bắt, một tàu hết phí tổn trên dưới 100 triệu đồng.
Và kéo dài hơn một tháng với từ 7 đến 9 lao động cùng đi.
Sáng nay, mực nước trên các hệ thống sông kênh rạch dâng cao theo chiều cường.
Đã gây ngập nặng nhiều tuyến đường tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vào lúc sáng sớm nay, đỉnh triều đạt hơn 1,6 m, trên mức báo động 3 đã gây ngập một số tuyến đường.
Khu vực ngoại thành như Lê Văn Lương, huyện Nhà Bè, quốc lộ 50, quốc lộ 1, huyện Bình Chánh.
Đường Nguyễn Văn Hưởng, quận 2, vân vân.
Nhiều nơi ngập đến nửa mét khiến giao thông hỗn loạn, việc di chuyển khó khăn.
Theo dự báo của Đài khí tượng thủy.
Văn khu vực miền Nam, đợt triều cuối năm sẽ kéo dài đến ngày 4 tháng 2.
Thời gian đỉnh triều lên thường vào buổi sáng sớm và chiều tối.
Hôm nay, sau 4 ngày tạm dừng phiên tòa để xác minh thêm tình tiết của vụ án.
Theo đề nghị của Viện Kiểm sát, phiên tòa xét xử bị cáo Trịnh Xuân Thanh.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC.
Và các đồng phạm trong vụ án tham mô tài sản xảy ra tại công ty cổ phần bất động sản.
Điện lực Dầu khí Việt Nam PVP Land được tiếp tục với phần đối đáp của đại diện Viện Kiểm sát.
Giữ quyền công tố tại tòa với các luật sư.
Trong phiên xử buổi sáng, các luật sư bào chữa cho bị cáo Trịnh Xuân Thanh đã đưa ra các căn cứ.
Lập luận và đề nghị hội đồng xét xử tuyên bố bị cáo Trịnh Xuân Thanh không phạm tội.
Tham ô tài sản như luận tội của Viện Kiểm sát.
Về nội dung này, đại diện Viện Kiểm sát khẳng định có đủ chứng cứ để chứng minh.
Trịnh Xuân Thanh phạm tội tham ô tài sản.
Với cương vị Chủ tịch Hội đồng Quản trị PVC, Trịnh Xuân Thanh đã có những chỉ đạo không đúng quy định.
Của quy chế, gây thiệt hại cho PVP Land là doanh nghiệp có vốn của PVC, trong đó có tài sản của nhà nước.
Các bị cáo khác trong vụ án này như Đinh Mạnh Thắng, Thái Kiều Hương, Nguyễn Duy Phong.
Đều là đồng phạm giúp sức cho Trịnh Xuân Thanh.
Đối đáp về ý kiến của Viện Kiểm sát, các bị cáo đều cho rằng mình không có tội.
Và đề nghị hội đồng xét xử xem xét lại các chứng cứ.
Và lời khai trước tòa.
Về lý do phiên tòa tạm hoãn 4 ngày để xác minh ý kiến của đại diện công ty Việt San.
Về việc chuyển trả cho công ty Minh Ngân số tiền 93 tỷ.
Trong đó có 19 tỷ mà hai bị cáo Thanh và Thắng bị cáo buộc đã chiếm đoạt.
Đại diện Viện Kiểm sát cho biết, sau khi xác minh lại đã có căn cứ xác định.
Hai bị cáo này đã trả lại số tiền 19 tỷ đồng cho bị cáo Thái Kiều Hương.
Trong phiên xử buổi chiều, các luật sư đưa ra các chứng cứ đối đáp lại.
Nhằm bác bỏ luận điểm.
Của Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử xem xét thân chủ của họ.
Không phạm vào tội tham ô tài sản.
Trong phần tin quốc tế, Cuba trao công hàm phản đối Mỹ thao túng mạng Internet.
Khai mạc vòng đàm phán cải tổ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Thưa quý vị, mối quan hệ giữa Mỹ và Cuba lại có thêm sóng gió mới.
Khi Bộ Ngoại giao Cuba gửi công hàm tới đại diện của Mỹ tại La Habana.
Để phản đối Washington về việc thành lập một lực lượng đặc nhiệm về mạng Internet.
Nhằm thực hiện nhiệm vụ mà Mỹ gọi là cải thiện việc truy cập mạng tại Cuba.
Trong công hàm phản đối gửi tới đại biện lâm thời Mỹ tại La Habana.
Lawrence Gambier, Bộ Ngoại giao Cuba nhấn mạnh, Cuba kịch liệt phản đối.
Việc chính phủ Mỹ thao túng Internet để thực hiện các chương trình bất hợp pháp.
Với mục đích chính trị và lật đổ chính quyền Cuba.
La Habana đồng thời yêu cầu Washington chấm dứt các hành động có tính chất can thiệp.
Và gây mất ổn định trật tự, cũng như tấn công thể chế và tính hợp pháp của chính phủ Cuba.
Ngày 23 tháng 1 vừa qua, Bộ Ngoại giao Mỹ tuyên bố sẽ thành lập một lực lượng đặc nhiệm trên Internet.
Có nhiệm vụ rà soát những thách thức về công nghệ và các cơ hội.
Nhằm mở rộng quyền truy cập internet và truyền thông độc lập tại Cuba.
Vòng đàm phán mới về cải tổ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã diễn ra dưới sự chủ tọa.
Của hai gương mặt mới là đại sứ các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và đại sứ Georgia.
Vòng đàm phán mới được kỳ vọng sẽ đạt được nhiều tiến triển trong vấn đề gây tranh cãi này.
Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc Miroslav Lajčák nhấn mạnh.
Những biến đổi mạnh mẽ của tình hình thế giới những năm qua dẫn đến các yêu cầu bức thiết.
Phải cải tổ Hội đồng Bảo an, cơ quan chính trị quan trọng nhất và hoạt động thường xuyên.
Của Liên Hợp Quốc đã được thành lập cách đây hơn 70 năm. Ông cho rằng cần phải có một tiến trình.
Đáng tin cậy để việc cải tổ diễn ra thực chất hiệu quả từ 6 thành viên ban đầu.
Nay Hội đồng Bảo an gồm 15 nước ủy viên, trong đó có 5 ủy viên thường trực và 10 ủy viên không.
Thường trực được bầu nhiệm kỳ 2 năm, mặc dù nhất trí rằng tổ chức này cần cơ cấu lại.
Song các quốc gia Liên Hợp Quốc hiện có những quan điểm rất khác nhau về cách thức xúc tiến.
Cũng như quy mô cải tổ và nhiều phương án đã được đưa ra.
Nước Nga vừa gửi tới Ủy ban Paralympic quốc tế danh sách gồm 33 vận động viên đăng ký tham dự.
Đại hội thể thao dành cho người khuyết tật ở Hàn Quốc dưới lá cờ trung lập. Trước đó.
Ủy ban này đã tuyên bố nước Nga sẽ bị cấm tham dự đại hội năm nay do dính phải bê bối.
Sử dụng doping quy mô lớn tại Paralympic Sochi năm 2018.
Danh sách của Ủy ban Paralympic Nga bao gồm 33 vận động viên đủ điều kiện tham gia sự kiện. Division
Thể thao quy mô lớn này.
Cùng với 7 trợ lý cho các vận động viên khiếm thị. Sau khi được thông qua, các vận động viên này sẽ thi đấu.
Trong năm môn thể thao của Paralympic Pyeongchang 2018 với tư cách là vận động viên Paralympic trung lập.
Tháng 12 năm 2017, IPC kéo dài thời hạn phạt và lưu ý phía Nga đã không hoàn thành các mục tiêu trong lộ trình.
Phục hồi tư cách thành viên. Tuy nhiên, hôm 29 tháng 1 vừa qua, IPC để ngỏ khả năng cho các vận động viên.
Người Nga tham gia Paralympic hai nghìn.
Với tư cách vận động viên trung lập nếu chứng minh được họ trong sạch. Paralympic mùa đông 2018 sẽ được tổ chức.
Từ ngày 9 đến ngày 18 tháng 3 tới ở thành phố Pyeongchang của Hàn Quốc.
Bộ Tài chính Ấn Độ vừa tuyên bố đồng tiền ảo không phải là tiền tệ hợp pháp được công nhận tại Ấn Độ.
Và chính phủ nước này đã có kế hoạch để ngăn chặn đồng tiền ảo trở thành một phương thức thanh toán.
Ngay sau tuyên bố của Bộ Tài chính Ấn Độ.
Các đồng tiền ảo đã mất giá mạnh trên thị trường Ấn Độ cũng như quốc tế do các nhà đầu tư hoảng sợ bán tháo đồng Bitcoin.
Quyết định của chính phủ Ấn Độ với nền kinh tế trị giá gần 2.300 tỷ đô la, đứng thứ 6 thế giới.
Là đòn giáng tiếp theo vào đồng Bitcoin sau khi nhiều nước không thừa nhận hoặc cảnh báo về nguy cơ rủi ro của đồng tiền ảo này.
Cũng như nhiều quốc gia trên thế giới, các nhà quản lý Ấn Độ cảm thấy bất an về đồng tiền ảo.
Do giá trị giao động quá lớn và liên quan đến các hoạt động đáng ngờ.
Hiện một số quốc gia như Trung Quốc, nước có cộng đồng người đào tiền ảo lớn nhất thế giới.
Hay Nhật Bản, Hàn Quốc, Indonesia và Thái Lan cũng đang nỗ lực thắt chặt quản lý tiền ảo.
Như tin truyền hình nhân dân đã đưa, hơn 1.000 thợ mỏ làm ca đêm qua đã bị mắc kẹt tại mỏ vàng Beatrix của Nam Phi.
Cho tới chiều nay, tất cả thợ mỏ đã được giải cứu và được đưa lên mặt đất an toàn.
Hơn 1.000 công nhân làm ca đêm tại mỏ Beatrix đã bị mắc kẹt.
Sau khi xảy ra mất điện đột ngột do một cơn bão gây ra.
Hiện tại công ty đã đưa toàn bộ số công nhân này về một cơ sở lưu trú tạm thời để chăm sóc và kiểm tra sức khỏe.
Công ty cũng đã đưa các bác sĩ tâm lý đến hiện trường để giúp ổn định tinh thần của các thợ mỏ và người thân.
Các công nhân trên bị mắc kẹt ở vị trí ước tính ở độ sâu khoảng 1.000 mét.
Bộ trưởng Tài nguyên Nam Phi Mosebenzi Zwane cũng đến kiểm tra công tác cứu hộ và hiện trạng của địa điểm khai thác mỏ này.
Mỏ Beatrix gồm 4 khu vực.
Với độ sâu từ 600 đến 2.155 mét thuộc tập đoàn khai thác vàng Sibanye Stillwater.